Thưa quý vị, ở nước ta, các công ty hay tập đoàn lớn thường phải trải qua một thời gian dài tích lũy vốn và cả uy tín, danh tiếng.
Để trở thành những thương hiệu được nhiều người biết đến.
Tuy nhiên thì trong tuần qua đã có một doanh nghiệp trở nên nổi tiếng chỉ sau một đêm.
Ba cổ đông đóng góp vốn vào đó đã được rất nhiều người quan tâm khi là những người sáng lập doanh nghiệp có vốn điều lệ lớn nhất tại Việt Nam.
Với con số là 144.000 tỷ đồng, tương đương với 6,3 tỷ đô la Mỹ.
Nhưng chỉ sau một vài ngày sau đó, một trong những cổ đông sáng lập đã đi hủy hồ sơ thành lập với lý do là nhầm lẫn.
Câu chuyện này đã nêu lên một thực trạng về pháp lý khi thành lập doanh nghiệp.
Những ngày qua, dư luận không khỏi xôn xao trước thông tin về công ty cổ phần tư vấn đầu tư quốc tế và dịch vụ thương mại USC.
Gọi tắt là USC Interco, trụ sở tại Hà Nội, đã đăng ký thành lập với vốn điều lệ lên đến 144.000 tỷ đồng.
Con số trên lớn hơn cả vốn điều lệ của bốn ngân hàng lớn nhất Việt Nam.
Tuy nhiên, khác với suy nghĩ của nhiều người về quy mô tầm vóc một doanh nghiệp siêu khủng.
Địa điểm đăng ký kinh doanh của công ty này là ngôi nhà nằm trong xóm.
Sau khi được xác minh, nhiều người vỡ lẽ ra con số vốn điều lệ của doanh nghiệp này chỉ là ảo, không có thật.
Theo quy định, khi doanh nghiệp đăng ký kinh doanh sẽ được tùy ý đăng ký số vốn điều lệ.
Sau 90 ngày sẽ phải chứng minh số vốn đó.
Quy định này đã tạo thuận lợi cho tổ chức cá nhân trong đăng ký thành lập doanh nghiệp.
Tuy nhiên, từ câu chuyện trên cũng đã cho thấy.
Kẽ hở để những doanh nghiệp thiếu uy tín có thể lợi dụng giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Với vốn điều lệ lớn, tạo chiêu trò lừa đảo nhằm huy động vốn.
Để có thêm thông tin mang tính pháp lý cho vấn đề này.
Cũng như những nguy cơ rủi ro có thể xảy ra từ số vốn điều lệ ảo này.
Truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với luật sư Đỗ Thị Thu Hà.
Đoàn luật sư Hà Nội, Giám đốc công ty luật Việt An về vấn đề này.
Vừa qua thì một doanh nghiệp ở Hoài Đức, Hà Nội cũng có đăng ký một cái vốn điều lệ.
Của doanh nghiệp lên tới 144.000 tỷ.
Và qua cái quá trình xác minh thì có thể thấy là cái vốn này là vốn ảo, không xác thực.
Trong cái quy định của pháp luật hiện nay thì để một doanh nghiệp mà có thể là tự đăng ký.
Tự chứng minh cái vốn điều lệ này thì gặp rất nhiều những cái rủi ro.
Vậy thì trên góc độ pháp lý thì quan điểm của bà như thế nào về vấn đề này?
theo quy định của luật doanh nghiệp hai nghìn mười bốn
Thì cái việc đăng ký kê khai vốn điều lệ là do cái tự quyết của doanh nghiệp.
Doanh nghiệp tự kê khai và tự chịu trách nhiệm.
Đây cũng có thể là một cái rất là thuận lợi cho doanh nghiệp.
Để cho ai cũng có thể gia nhập được thị trường một cách đơn giản, nhanh gọn nhất.
Tuy nhiên đằng sau nó thì khi sự việc xảy ra về việc doanh nghiệp kê khai vốn ảo.
Thì nó sẽ dẫn tới là cái việc các cái doanh nghiệp đã không trung thực.
Và trục lợi cái việc thuận lợi đó để kê khai một cái mức vốn khống lên rất là cao.
Ở góc độ pháp lý ở đây thì chúng tôi nhìn nhận rằng là.
Bên cạnh những cái ưu điểm của luật doanh nghiệp.
Thì cái lỗ hổng đấy cũng thực sự là một cái bài toán khó trong việc quản lý.
Khi doanh nghiệp gia nhập thị trường.
Cái việc đăng ký cái vốn điều lệ cao hiện nay như thế thì cũng xảy ra cái tình trạng là.
Những cái doanh nghiệp ảo sẽ đi huy động vốn cũng như là thu hút cái dòng tiền của người dân vào để đầu tư.
Vậy thì nó gặp phải những cái rủi ro như thế nào ạ?
Nhiều doanh nghiệp đăng ký cái mức vốn đấy ngoài cái khả năng của mình.
Đặc biệt lại còn cao vọt như cái doanh nghiệp ở Hoài Đức vừa qua.
Thì cũng thực sự đôi khi nó sẽ là những mặt trái ở đằng sau mà mình khó lường, chúng ta khó lường.
Trước được họ đăng ký một mức vốn quá lớn, chắc chắn là phải có dụng ý.
Thì nó không minh bạch ở đằng sau.
Ví dụ như là họ có thể huy động vốn một cách trái phép.
Mà trong vòng 90 ngày thì có thể là chưa góp vốn đã bốc hơi mất rồi.
Người rủi ro ở đây chính là những cái người dân, đặc biệt là những người mà.
Có thể họ không tham gia kinh doanh nhưng họ lại có tiền chẳng hạn.
Họ thấy rằng doanh nghiệp vốn lớn tức là doanh nghiệp to.
Nhưng trên thực tế không phải như vậy.
Vốn đấy là cái vấn đề là họ doanh nghiệp tự kê khai, tự chịu trách nhiệm.

Không khẳng định vốn lớn là doanh nghiệp lớn.
Theo quy định pháp luật hiện nay thì cái việc là xử lý những cái vi phạm.
Liên quan đến cái đăng ký cái vốn điều lệ ảo này thì như thế nào?
Theo quy định của Nghị định 50 thì doanh nghiệp chỉ phải xử phạt.
Vi phạm hành chính từ 10 đến 20 triệu đồng.
Đó là một cái mức tương đối là khiêm tốn và nó chưa mang tính chất răn đe.
Có nên chăng luật nên có cái sự điều chỉnh để tăng cái mức xử phạt.
Trong những trường hợp này thì cái người dân nói chung.
Hoặc là người tham gia góp vốn vào doanh nghiệp thì cần phải thận trọng tìm hiểu kỹ cái năng lực của doanh nghiệp.
thì cần phải thật sự tự nhiên